Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tập trung phá chuyên án và bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây cho vay lãi nặng.
Bao gồm Trần Đình Quân, 42 tuổi, Trương Việt Hoàng, 25 tuổi, cùng quê Nghệ An và Vương Quang Hiệp, 38 tuổi, quê thành phố Hà Nội.
Tất cả đều liên quan đến vụ việc cho vay lãi nặng và có hành vi khủng bố tinh thần nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Quân là người cầm đầu cốt cán, Hoàng và Hiệp là những người giúp sức tích cực trong đường dây cho vay lãi nặng.
Thủ đoạn của nhóm này là giả lập việc cầm cố, thế chấp xe ô tô, thế chấp sổ đỏ để vay tiền.
Riêng Quân với vỏ bọc là người kinh doanh bình thường và hay làm từ thiện nhưng thực chất là âm thầm chỉ đạo Hoàng thay mình điều hành đường dây.
Hoàng và Hiệp sẽ đứng ra thực hiện các giao dịch cho vay cũng như thu hồi nợ.
Nhiều con nợ đã bị nhóm này đánh đập.
Uy hiếp, thậm chí là đe dọa cả người thân với mục đích thu hồi nợ bằng được.
Đáng nói hơn, nhóm này còn nắm được thông tin kinh doanh của con nợ.
Khi đến hạn con nợ chưa trả được tiền thì đánh đập, ép buộc, bắt phải ghi giấy gán nợ cho một người khác không liên quan.
Số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố bị can, bắt tạm giam cả ba đối tượng để phục vụ điều.